Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam tài xế lái xe ô tô Honda City.
Đâm nhiều người đi xe máy trong cây xăng trên đường Láng xảy ra cách đây không lâu.
Cụ thể, nam tài xế Ngô Công Hán, sinh năm 1987, trú tại Cự Khê, Thanh Oai, Hà Nội.
Bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó khoảng 22 h ngày 12 tháng 8, Ngô Công Hán điều khiển xe ô tô Honda City.
Lưu thông trên đường Láng bất ngờ tông thẳng vào cây xăng 111 đường Láng, Thịnh Quang, Đống Đa.
Vụ việc khiến 8 người bị thương, trong đó có nhân viên cây xăng.
Qua kiểm tra phát hiện Ngô Công Hán đã vi phạm nồng độ cồn ở mức rất cao.
Bước đầu, tài xế khai nhận trước khi gây tai nạn đã đi liên hoan sinh nhật bạn và có sử dụng rượu.
Sau đó tự lái xe về và không làm chủ được tốc độ gây ra vụ tai nạn kể trên.